Và hy vọng là chúng ta sẽ sớm có những cái giải pháp kịp thời.
Để ổn định công tác khám chữa bệnh tại các bệnh viện.